Những bệnh nhân mắc bệnh truyền nhiễm như là COVID-19 sẽ được cách ly trong phòng áp lực âm.
Đây là nơi mà vi khuẩn không có khả năng phát tán và lây lan ra bên ngoài.
Một số nghệ sĩ thời gian gần đây đã quyên góp ủng hộ bệnh viện xây dựng phòng áp lực âm để điều trị cho bệnh nhân.
Và sắp tới, căn phòng đặc biệt này sẽ được tăng cường ở các bệnh viện dã chiến nhằm phục vụ cho công tác điều trị COVID-19.
Phòng điều trị cách ly áp lực âm là một căn phòng có áp suất thấp hơn xung quanh.
Nơi không khí chỉ có thể đi vào từ một phía và không thể thoát ra qua phía đó.
Nếu có bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang được cách ly trong phòng áp lực âm.
Các giọt bắn chứa virus của họ sẽ không thể nào thoát ra ngoài.
Lúc này, hiện tượng lây nhiễm chéo qua dòng không khí giữa các bệnh nhân và bác sĩ điều trị sẽ được dập tắt.
Hiện thiết bị này đã được tăng cường cho các bệnh viện nơi điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Thiết bị này thì có tác dụng là hút và lọc các vi khuẩn virus trong phòng.
Và khi mà vi khuẩn virus được hút ra thì nó được giữ lại.
Cái màng lọc HEPA và sau đó thì nó được tiêu diệt bởi cái đèn UV và cái độ sạch của không khí ấy.
Thì đi ra ngoài thiết bị thì là tương bằng gần như bằng không.
Nhiều nghệ sĩ đã chung tay quyên góp, ủng hộ lắp đặt phòng áp lực âm.
Hỗ trợ người dân phần nào công tác điều trị bệnh.
Các bệnh viện tuyến tỉnh hay bệnh viện dã chiến cũng đã được trang bị đầy đủ thiết bị này.
Sẵn sàng ứng phó mọi tình huống xảy ra.
Phòng cách ly áp lực âm đến nay của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Đã sẵn sàng để đón bệnh nhân nếu không may có những ca covid dương tính.
Tại cộng đồng vào khám điều trị tại bệnh viện tỉnh.
Đây là một cái sự đầu tư rất là tốt, khai thác không những cho cái trước mắt là phòng chống dịch Covid.
Mà còn lâu dài sẽ giúp cho các cơ sở khám chữa bệnh có một cái phòng điều trị đạt chuẩn quốc tế.
Để giúp cho công tác kiểm soát các bệnh dịch lây qua đường hô hấp.
Phòng áp lực âm là thiết bị y tế điều trị đặc thù hiện nay đối với bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Giúp ngăn chặn việc lây lan virus gây bệnh ra bên ngoài.
Việc tăng cường thiết bị này là hoàn toàn cần thiết cho công tác điều trị bệnh.